các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các đối tượng đã sử dụng các tài khoản để tổ chức đánh bạc và đánh bạc, lôi kéo hàng trăm người tham gia.
Khám xét khẩn cấp nhà các đối tượng chủ chốt, lực lượng công an thu giữ 2 tỷ đồng tiền mặt, 3 xe ô tô, 20 điện thoại di động cùng hơn 4.000 trang tài liệu thể hiện cho việc giao dịch đánh bạc.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng, nhiều người có liên quan tiếp tục được mời lên cơ quan công an để xác minh vai trò đồng phạm.
Phòng Cảnh sát Hình sự và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa vừa phối hợp phá thành công một chuyên án triệt xóa nhóm tội phạm chuyên giả danh nhân viên nhà mạng viễn thông lừa trúng thưởng.
Theo đó, vào lúc 15 h 30 phút ngày 13 tháng 7, các tổ công tác đã đồng loạt tổ chức khám xét khẩn cấp 3 địa điểm có địa chỉ ở huyện Cam Lâm và thành phố Nha Trang, là nơi ở và nơi làm việc của đối tượng Lê Duy Hải, 27 tuổi, trú tại phường Cam Nghĩa, thành phố Cam Ranh.
Qua khám xét, cơ quan công an đã thu giữ hơn 400 điện thoại iPhone, 16 iPad, 56 máy tính, 59 máy tính để bàn cùng rất nhiều thiết bị điện tử chuyên dụng khác.
Qua điều tra xác minh ban đầu, từ năm 2018 đến nay, Hải cùng vợ đăng ký mở công ty để tổ chức điều hành hoạt động lừa đảo.
Hải thu thập hàng triệu số điện thoại ngẫu nhiên rồi chỉ đạo các nữ nhân viên dùng sim một nhà mạng viễn thông gọi điện cho các số điện thoại này giả là giao dịch viên, thông báo cho chủ thuê bao là họ đã trúng thưởng với giải thưởng là một chiếc điện thoại iPhone.
Và một phiếu mua hàng tại siêu thị.
Các nữ nhân viên yêu cầu người trúng thưởng phải đóng 10% giá trị giải thưởng, khoảng từ 2,9 triệu đồng đến 3,9 triệu đồng.
Hải trực tiếp chuyển hàng thu tiền 10% của khách thông qua dịch vụ của một doanh nghiệp bưu chính.
Người nhận sau khi thanh toán đủ 10% giá trị giải thưởng cho nhân viên giao hàng mới được bóc niêm phong kiểm tra phần quà.
Tuy nhiên, các phần quà đều không đúng với nhãn hiệu cũng như giá trị mà nhân viên của Hải đã thông báo và giao dịch với khách.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa thông báo những ai đã từng bị các đối tượng lừa đảo theo hình thức này.
Khẩn trương liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa, số 80 Trần Phú, phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang để phối hợp điều tra xử lý các đối tượng.
Để có tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân, Nguyễn Văn Tâm, 32 tuổi, trú tại xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Đã nghĩ ra cách kiếm tiền bằng thủ đoạn làm giả các loại giấy tờ rồi thuê hàng chục chiếc xe ô tô tự lái, sau đó đem đi cầm cố, chiếm đoạt số tiền gần 3,5 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Văn Tâm về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Tâm khai nhận lên mạng xã hội Facebook tìm người làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô và giấy chứng minh nhân dân với giá mỗi giấy từ 1 đến 8 triệu đồng.
Từ cuối năm 2019 đến cuối tháng 6 năm 2020, Tâm đã thực hiện chót lọt hàng chục vụ với thủ đoạn đem cầm cố giấy tờ đất giả, giấy đăng ký xe ô tô giả và thuê xe ô tô tự lái.
Sau đó đặt làm giả giấy đăng ký xe do Tâm đứng tên rồi mang xe đem cầm cố, chiếm đoạt số tiền gần 3,5 tỷ đồng.
Qua đơn tố giác của người dân, ngày 1 tháng 7, Công an thành phố Rạch Giá đã tiến hành bắt khẩn cấp Nguyễn Văn Tâm và thu hồi được 8 chiếc xe ô tô.
Giấy tờ giả gồm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô, giấy chứng minh nhân dân do Tâm đứng tên.
Đến sáng nay, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp cùng các cơ quan chức năng xác minh điều tra làm rõ nguyên nhân một người đàn ông tử vong trên cầu Trắng thuộc phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Nạn nhân được xác định là ông Phùng Tú Văn, 48 tuổi, trú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào khoảng 4 giờ sáng cùng ngày, một người dân trú tại phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột khi đi qua cầu Trắng đường Lê Duẩn, phường E.
Tam thì phát hiện một người đàn ông nằm úp mặt gần lan can cầu, nghi có chuyện chẳng lành nên đã điện thoại báo tin cho cơ quan công an.
Ngay sau đó, công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với công an phường E Tam đã nhanh chóng đến hiện trường.
Qua kiểm tra, xác định người đàn ông tên là Phùng Tú Văn và đã tử vong.
Hiện nguyên nhân tử vong đang được làm rõ và theo người dân địa phương thì ông này thường xuyên uống rượu và luôn trong tình trạng say xỉn.
Công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi vừa kịp thời ngăn chặn hai băng nhóm trên.
Người đang chuẩn bị sử dụng hung khí hỗn chiến.
Trước đó phát hiện một nhóm thanh thiếu niên trên 20 người sử dụng xe mô tô mang theo nhiều hung khí chuẩn bị đánh nhau.
Tại thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa, công an huyện Tư Nghĩa đã kịp thời ngăn chặn.
Nhóm thanh niên bỏ chạy và để lại tại hiện trường nhiều hung khí gồm 14 đao phóng lợn tự chế.
Ba mã tấu, 5 lít xăng và 24 vỏ chai bia dùng để làm bom xăng cùng 9 đối tượng tham gia.
Qua làm việc tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận băng nhóm tập trung khoảng 25 người.
Để chuẩn bị đánh nhau với một nhóm thanh niên khác ở huyện Mộ Đức.
Nguyên nhân chính là do mâu thuẫn trên Facebook.
Rất may là vụ việc đã được lực lượng công an phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Còn tại tỉnh Quảng Bình, chỉ trong một thời gian ngắn, các đội nghiệp vụ của công an thị xã Ba Đồn.
Đã điều tra làm rõ nhiều đối tượng là trẻ vị thành niên phạm tội trên địa bàn.
Theo đó, vào ngày 8 tháng 7, nhóm đối tượng gồm Hoàng Văn Thái, Nguyễn Văn Huỳnh, Nguyễn Quốc.
Nguyễn Ngọc Sơn đều sinh năm hai nghìn.
Trú tại huyện Bố Trạch, rủ nhau đi chơi và mang theo các tuyếp sắt.
Khi đến xã Quảng Minh, thị xã Ba Đồn thì mâu thuẫn với nhóm thanh niên và xảy ra đánh nhau.
Hậu quả khiến Mai Thanh Phương bị thương tích ở vùng đầu, phải vào viện cấp cứu.
Một chiếc xe máy bị đập phá hư hỏng nặng.
Cũng trong ngày 8 tháng 7, Công an thị xã Ba Đồn cũng đã điều tra làm rõ.
Đối tượng Phạm Hồng Quân đang là học sinh cấp 3 trú tại phường Quảng Long.
Là thủ phạm gây ra hai vụ trộm cắp tài sản với tổng số tiền 40 triệu đồng.
Qua điều tra mở rộng, đối tượng khai nhận còn thực hiện 4 vụ trộm cắp tài sản khác.
Hiện công an thị xã Ba Đồn đang lập hồ sơ để tiếp tục điều tra làm rõ các vụ việc.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội đánh bạc.
Đối tượng Nguyễn Thế Thịnh sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Quân, xã Cẩm Định, huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Nguyễn Tuấn Hưng, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Thai, xã Cẩm Văn, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này cao 1m76 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Vũ Văn Định, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Kim Lôi, xã Bạch Đằng, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này cao 1m68, da ngăm đen và có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm trăm ba mươi sáu
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Hội tụ gió trên cao vẫn duy trì là nguyên nhân gây mưa rông kèm tố lốc mạnh vào lúc chiều tối tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Ban ngày tại đây chịu ảnh hưởng của vùng thấp nóng phía Tây nên có nắng nóng với mức nhiệt độ ngày đêm duy trì từ 25 đến 37 độ.
Có nơi có nắng nóng gai gắt.
Khi mức nhiệt vượt ngưỡng 37 độ.
Đặc biệt tại thủ đô Hà Nội, chỉ số tia UV khá cao.
Tới ngưỡng có nguy cơ gây hại cao đến rất cao đối với cơ thể con người khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.
Vì vậy, người dân nơi đây cần chủ động hạn chế các hoạt động ngoài trời cũng như chuẩn bị đầy đủ vật dụng tránh nắng trong thời đoạn này.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to kèm tố lốc mạnh.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn, vì vậy mà.
Nhiệt độ tại đây không quá cao, trưa chiều chỉ ở trong ngưỡng 33 đến 37 độ.
Riêng Lai Châu và Điện Biên mức nhiệt thấp hơn từ 2 đến 3 độ.
Lui xuống các tỉnh Trung Bộ, tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Chịu ảnh hưởng trực tiếp của vùng áp thấp nóng phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn nên tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Với nền nhiệt độ ngày đêm giao động từ 27 đến 39 độ, có nơi còn vượt ngưỡng 39 độ.
Nắng nóng cùng với độ ẩm tương đối thấp, phổ biến chỉ từ 40.
Nên nguy cơ cháy nổ, cháy rừng bị đẩy lên cao, người dân cần đề cao cảnh giác.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới cũng có nắng nóng.
Tập trung chính là tại phần phía bắc của khu vực với nền nhiệt độ cao nhất ngày đạt ngưỡng 34 ba 38 độ.
Về chiều tối, khu vực có mưa rào và rông vài nơi.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Vùng cao Tây Nguyên vẫn chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Nên mưa rông có xu hướng tăng nhẹ. Cục.
Điểm mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc mạnh.
Ban ngày, khu vực có nắng với nền nhiệt chưa có nhiều biến động.
Trưa chiều duy trì ở ngưỡng từ 30 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, gió mùa Tây Nam cũng là nguyên nhân chính.
Khiến mưa rông tại đây có xu hướng tăng nhẹ, có nơi mưa vừa đến mưa to.
Người dân nơi đây cần đề cao cảnh giác với tố lốc, gió giật mạnh.
Cũng như hiện tượng ngập úng ở khu vực đô thị.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn với nền nhiệt độ ngày đêm trên khu vực không quá cao, giao động.
Từ 24 đến 34 độ. Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.